Ngay sau hội nghị với Trung Quốc, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã tiếp tục có buổi đối thoại trực tuyến với các đối tác ngoại khối, bao gồm Hoa Kỳ.
Các bộ trưởng ghi nhận tổng giá trị giao dịch hàng hóa giữa ASEAN và Hoa Kỳ đã tăng trưởng 12% trong năm 2019.
Theo thống kê từ ASEAN, thương mại hai chiều giữa hai bên đạt 294,6 nghìn tỷ usd.
Trong khi FDI từ Hoa Kỳ vào ASEAN đạt 24,5 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Ghi nhận những tiến triển quan trọng trong quá trình triển khai thỏa thuận khung về thương mại và đầu tư giai đoạn hai nghìn.